Trong thị trường lao động thời đại công nghệ số 4.0, các doanh nghiệp chủ yếu coi trọng năng lực làm việc, thái độ làm việc hơn bằng cấp của các ứng viên.
Do vậy, con đường thành công nhanh nhất chính là học nhanh, sớm đi làm và có việc làm ổn định.
Đó là nội dung được các chuyên gia giáo dục, đại diện Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp trao đổi trong tọa đàm chương trình 9 cộng hướng đi mới lập nghiệp 4.0 được tổ chức vào sáng nay. Với mô hình 9 cộng chuyên ngữ, các em học sinh sẽ được học văn hóa cơ bản, học nghề, được đào tạo thực hành và sẽ thành thạo ít nhất hai ngoại ngữ. Điều này cũng mở ra rất nhiều cơ hội sau khi các em tốt nghiệp ra trường, có thể làm việc ngay tại các công ty nước ngoài, thậm chí tiếp tục học tập, làm việc tại nước ngoài, tiết kiệm thời gian, chi phí tiền bạc. Song cơ hội làm việc sau khi ra trường lớn đã khiến.
Học sinh được tăng cường học văn hóa theo chương trình Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giải pháp này được xem là đã mở ra một cánh cửa mới cho rất nhiều học sinh có cơ hội học tập và đào tạo nghề ngay từ khi còn rất trẻ.